Sáng nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã điều hành phiên thảo luận về dự kiến chương trình giám sát của Quốc hội năm 2000.
Việc lựa chọn nội dung giám sát chuyên đề được dựa trên các tiêu chí cơ bản, đó là vấn đề bức xúc nổi lên ở tầm vĩ mô hoặc ảnh hưởng lớn đến đời sống kinh tế xã hội, được đại biểu Quốc hội, cử tri và nhân dân quan tâm.
Gắn với việc xây dựng thi hành pháp luật. Tại hội trường, đa số ý kiến đồng tình với nội dung giám sát pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Chiều nay, dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu điều hành phiên họp. Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự kiến chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2020, điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2019.
Các đại biểu cho rằng những bất cập trong công tác xây dựng chương trình luật, pháp lệnh nếu không được khắc phục một cách nghiêm túc sẽ dẫn đến tình trạng luật khung, luật ống như trong thời gian vừa qua.
Bên cạnh đó cần chú trọng chất lượng cán bộ làm công tác xây dựng luật.